Bộ Quốc phòng đã tổ chức buổi họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp bộ với chủ đề Phát huy vai trò nòng cốt của quân đội anh hùng, xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Hội thảo nhằm kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi họp báo, Đại tá Trương Mai Hương, Phó Viện trưởng Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam cho biết, ban tổ chức đã nhận được hơn 109 bài tham luận.
Ngoài những vấn đề chung, các tham luận còn tập trung vào hai nội dung chính là phát huy truyền thống quân đội anh hùng và xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho hội thảo của Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam và các đơn vị liên quan đã theo đúng yêu cầu và tiến độ.
Hội thảo sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 11 tới tại Hội trưởng Bộ Quốc phòng.